Tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị và các bạn, ngày 21 tháng 2, thông tin từ Công an tỉnh Lào Cai cho biết, cơ quan này vừa ra quyết định thụ lý giải quyết tố cáo đối với Đại tá Vũ Văn Cường, trưởng phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai, về việc có hay không hành vi sàm sỡ phụ nữ tại phòng.
Làm việc riêng của ông này. Liên quan đến vụ việc, Đại tá Phạm Gia Chiến, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Lãnh đạo công an tỉnh này vừa ký quyết định thụ lý vụ việc, xác minh đơn tố cáo của một đại tá đang công tác tại công an tỉnh.
Có hành vi không đúng chuẩn mực với phụ nữ.
Đại tá Phạm Gia Chiến nói.
Sự việc xảy ra đã lâu năm, nhưng hơn một tuần trước chúng tôi mới nhận được đơn tố cáo của một phụ nữ.
Sau khi tiếp nhận đơn, Công an tỉnh Lào Cai quyết định thụ lý vụ việc.
Khi nào có kết quả sẽ thông báo cụ thể.
Theo nội dung quyết định số 338 QD CAT PX01 PX05 do Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai Lưu Hồng Quảng ký.
Trong thời gian 30 ngày không kể ngày nghỉ, kể từ ngày 17 tháng 2.
Cơ quan này sẽ tiến hành làm rõ có hay không những vi phạm của ông Vũ Văn Cường như trong đơn tố cáo của công dân.
Và nếu có, thì các hành vi đó có vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật hay không?
Ngày 21 tháng 2, chị VTH, 32 tuổi, trú tại thành phố Lào Cai.
Xác nhận thông tin chị là người đứng đơn gửi giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Tố cáo những hành vi thiếu chuẩn mực của ông Vũ Văn Cường, trưởng phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai.
Ngoài gửi đơn, chị Hát cho biết cũng đã có buổi làm việc với thanh tra công an tỉnh Lào Cai để cung cấp các bằng chứng liên quan.
Gồm nhiều đoạn ghi âm, clip và ảnh chụp màn hình các tin nhắn.
Chị Hát nói, sáng mùng 10 tháng 2, tôi gửi đơn và có cuộc trao đổi với lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai.
Chiều cùng ngày tôi làm việc với thanh tra công an tỉnh.
Về diễn biến vụ việc, chị H kể khoảng tháng 9 năm 2018, do mất hộ chiếu nên chị đến phòng quản lý xuất nhập cảnh để làm thủ tục cấp lại.
Quá trình làm việc tại tầng 1, ông Vũ Văn Cường xuất hiện và yêu cầu chị H lên tầng 2 để ông hướng dẫn riêng.
Theo chị H, sau khi vào phòng riêng tại tầng 2, ông Cường tỏ thái độ như đã thân quen từ rất lâu.
Vừa hướng dẫn vừa buông lời cợt nhã, vừa tìm cách tiếp cận động chạm vào những bộ phận nhạy cảm trên cơ thể chị.
Theo đơn tố cáo của chị H, sự việc diễn ra không chỉ một lần vì trong quá trình làm hộ chiếu.
Ông Cường liên tục viện lý do để hẹn gặp những lần sau. Và trong một lần như vậy, đối diện cảm giác bất an, chị H đã chủ động ghi âm lại.
Nói về lý do sự việc xảy ra từ năm 2018 nhưng đến giờ mới quyết định lên tiếng, chị H cho biết.
Vì trước đó suy nghĩ sự việc chỉ là cá biệt nên nhắm mắt cho qua.
Tuy nhiên mới đây, chị H vô tình đọc được trên một nhóm Facebook bài viết tố cáo ông Cường với nội dung tương tự như những gì mà chị đã trải qua.
Bài viết này nhanh chóng nhận được sự quan tâm đặc biệt trong cộng đồng.
Chị Hát nói.
Tôi lướt các bình luận thì thấy không chỉ tôi mà còn nhiều phụ nữ khác cũng gặp cảnh tương tự khi làm việc tại phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Do đó, tôi quyết định đưa sự việc ra trước ánh sáng công luận.
Chị Hát kể.
Hiện đã có khoảng 10 phụ nữ liên hệ và cho biết sẽ cùng chị lên tiếng về những hành vi của đại tá.
Những người này đã tạo lập một nhóm chat để cùng nhau trao đổi các nội dung và thông tin liên quan.
Đáng nói hơn, những người phụ nữ khác trong nhóm tố cáo đều khẳng định từng bị ông Cường gọi riêng lên phòng làm việc.
Rồi sau đó tìm cách tiếp cận, quấy rối hoặc gọi điện thoại hẹn gặp ngoài giờ hành chính.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được tiến hành điều tra làm rõ.
Đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật bí thư Cô Tô.
Quảng Ninh vì quan hệ bất chính với cấp dưới.
Huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh, ông Lê Hùng Sơn đã bị đình chỉ công tác để các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra.
Xem xét thi hành kỷ luật vì những hành vi đồi bại với một cán bộ văn hóa tại khách sạn.
Hành vi đó đã được công an điều tra, trích xuất camera tại khách sạn.
Vậy cụ thể hành vi đó như thế nào? Trích xuất camera có gì trong đó?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Quảng Ninh đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật bí thư huyện đảo Cô Tô.
Trước đó, một số trang mạng xã hội Facebook người dân chia sẻ thông tin về việc ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô bị tố cáo các hành vi hiếp dâm nhân viên cấp dưới.
Cụ thể, trong một cuộc ăn uống tại một nhà hàng trên địa bàn huyện.
Ông Sơn đã có hành vi không đúng chuẩn mực đối với một nữ cán bộ thuộc phòng văn hóa huyện Cô Tô.
Ngay sau đó, gia đình nữ cán bộ đã gửi đơn tố cáo ông Sơn đến cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô sáng ngày 12 tháng 11 dưới sự chủ trì của ông Nguyễn Xuân Ký.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô.
Và đề xuất của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Sau khi thảo luận phân tích, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Đình chỉ công tác đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy. 2.
Giao Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đình chỉ công tác Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Giao Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy tiến hành kiểm tra, xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn. 4.
Chỉ đạo tổ chức đảng, các cơ quan bảo vệ pháp luật khẩn trương điều tra, xem xét.
Sớm có kết luận cụ thể vụ việc và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cho biết ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Cô Tô, Quảng Ninh bị đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật.
Do có biểu hiện tiêu cực, vi phạm đạo đức lối sống, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng giao tổ chức đảng, các cơ quan chức năng bảo vệ pháp luật.
Chỉ đạo nghiên cứu nội dung đơn tố cáo của công dân về hành vi cưỡng hiếp của ông Lê Hùng Sơn.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, xem xét, sớm có kết luận cụ thể về việc và xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật nếu có.
Về thông tin ông Lê Hùng Sơn bị tố cáo hành vi hiếp dâm, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã giao công an tỉnh.
Điều tra, làm rõ và tiếp tục xử lý nếu có.
Hiện cơ quan công an đã trích xuất camera tại khách sạn nơi xảy ra vụ việc để phục vụ công tác điều tra.
Sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn, sáng ngày 12 tháng 11.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô.
Và đề xuất của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Sau khi thảo luận phân tích, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh thống nhất.
Chỉ đạo đình chỉ công tác đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh giao Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đình chỉ công tác Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Giao Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh kiểm tra, xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn.
Hiện tại, ông Lê Hùng Sơn bị đình chỉ công tác bí thư kiêm chủ tịch huyện Cô Tô để phục vụ điều tra.
Hành vi của ông Lê Hùng Sơn rất đáng lên án vì có biểu hiện tiêu cực, vi phạm đạo đức lối sống.
Vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Vậy có bằng chứng nào để chứng minh ông Lê Hùng Sơn có biểu hiện tiêu cực?
Quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi.
Tiểu sử của ông Lê Hùng Sơn.
Ông Lê Hùng Sơn sinh năm 1982, quê huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa, trình độ tiến sĩ kinh tế.
Cử nhân ngoại ngữ, thạc sĩ kinh tế công nghiệp.
Ông Lê Hùng Sơn được điều động chỉ định giữ chức bí thư huyện ủy.
Giới thiệu để Hội đồng Nhân dân huyện Cô Tô bầu làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện từ tháng 11 năm 2000.
Trước khi giữ chức bí thư huyện ủy Cô Tô, ông Sơn đã kinh qua các cương vị công tác sau đây.
Cán bộ phòng thương mại du lịch, Sở Kế hoạch và Đầu tư Quảng Ninh.
Thư ký Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phó phòng xây dựng cơ bản, hàm trưởng phòng xây dựng cơ bản.
Phó Giám đốc Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh.
Phó Bí thư Tỉnh đoàn, Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Ninh.
Khi nhận chức bí thư huyện ủy Cô Tô, ông Sơn đã hứa sẽ cầu thị, tôn trọng, học hỏi.
Phát huy khả năng, kiến thức tâm huyết của mình để chung sức, đồng lòng cùng tập thể ban chấp hành.
Ban Thường vụ, Thường trực huyện ủy triển khai thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Cô Tô và Đảng bộ tỉnh.
Trong đó, trọng tâm là xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Phát huy đoàn kết, dân chủ, đổi mới sáng tạo, huy động sức mạnh tổng hợp.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Đảm bảo vững chắc quốc phòng an ninh.
Khi được điều động làm bí thư huyện ủy Cô Tô vào tháng 11 năm 2000.
Ông Sơn được coi là bí thư cấp huyện trẻ nhất tỉnh Quảng Ninh và là một trong số các bí thư trẻ nhất cả nước.
Ngay sau khi nhận thông tin tố cáo, cơ quan công an đã trích xuất camera tại khách sạn.
Được cho là nơi xảy ra vụ việc, để điều tra vụ công dân tố cáo bí thư huyện đảo Cô Tô, Quảng Ninh hiếp dâm.
Sau đây là các hành vi của cán bộ công chức viên chức bị xử lý kỷ luật.
Theo đó, cán bộ công chức viên chức vi phạm các hành vi sau đây bị xử lý kỷ luật. 1.
Cán bộ công chức viên chức có hành vi vi phạm các quy định về nghĩa vụ của cán bộ, công chức, viên chức.
Những việc cán bộ, công chức, viên chức không được làm, nội quy quy chế của cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Vi phạm đạo đức lối sống hoặc vi phạm pháp luật khác khi thi hành công vụ thì bị xem xét xử lý kỷ luật.
Mức độ của hành vi vi phạm được xác định như sau.
Vi phạm gây hậu quả ít nghiêm trọng là vi phạm có tính chất, mức độ tác hại không lớn.
Tác động trong phạm vi nội bộ, làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng là vi phạm có tính chất mức độ tác hại lớn.
Tác động ngoài phạm vi nội bộ, gây dư luận xấu trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm giảm uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả rất nghiêm trọng là vi phạm có tính chất, mức độ, tác hại rất lớn.
Phạm vi tác động đến toàn xã hội, gây dư luận rất bức xúc trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm mất uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng là vi phạm có tính chất mức độ tác hại đặc biệt lớn.
Phạm vi tác động sâu rộng đến toàn xã hội, gây dư luận đặc biệt bức xúc trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm mất uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Trước ông Vũ Văn Cường bị tố cáo có hành vi sàm sỡ phụ nữ.
Thì đã có không ít cán bộ lãnh đạo cấp sở, phòng bị mất chức vì sàm sỡ cấp dưới.
Và gần đây nhất, chắc hẳn quý vị và các bạn sẽ chưa quên vụ việc ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Bị đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật vì vi phạm đạo đức, lối sống.
Sau khi có đơn tố cáo của công dân.
Thưa quý vị và các bạn, xét về tuổi, hai cán bộ đảng viên nêu trên đều còn khá trẻ.
Tại hai địa phương nơi hai cán bộ này công tác.
Có lẽ những người này đều là cán bộ trẻ triển vọng, cơ hội thăng tiến khá rộng mở.
Tuy nhiên, với việc thiếu tu dưỡng rèn luyện, vi phạm phẩm chất chính trị đạo đức lối sống.
Đã khiến cho hai người cán bộ sa vào thói hư tật xấu.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự thanh khiết và nghiêm minh.
Của những con người đại diện cho chính quyền, cho luật pháp.
Hy vọng rằng những mức kỷ luật nghiêm khắc của hai vị này.
Sẽ là bài học đắt giá cho những người khác noi theo.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.